Sau mấy ngày liên tiếp giảm vào cuối tuần qua, giá cà phê nhân xô ở Tây Nguyên trong ngày đầu tuần này đã tăng nhẹ trở lại.
Giá cà phê hôm nay mùng 1 tháng 6 tại Đắk Lắk tăng 100 đồng một kg lên 31.100 đồng một kg.
Giá cà phê tại Lâm Đồng, Gia Lai và Đắk Nông cũng tăng nhẹ 100 đồng một kg, lên ở mức từ 30.700 đồng đến 31.000 đồng một kg.
Như vậy, giá cà phê hôm nay mùng 1 tháng 6 năm 2020 tại thị trường trong nước đã có những tín hiệu tích cực, khởi đầu cho ngày đầu tháng 6 khi tăng thêm 100 đồng một kg.